Hiện có đến hàng triệu cá nhân doanh nghiệp đang bán hàng trên Facebook và các trang mạng xã hội khác.
Với doanh thu hàng chục, hàng triệu, thậm chí cả tỷ đồng nhưng không hề nộp thuế.
Đây là thực tế không công bằng với những hình thức kinh doanh khác.
Bởi lẽ họ đều phải thực hiện nghĩa vụ thuế đối với nhà nước.
Tranh thủ khoảng thời gian rảnh rỗi, chị Phạm Thị Hiền có kinh doanh trên trang cá nhân Facebook.
Kinh doanh được 3 năm nay, mỗi tháng cũng thu được trên dưới 10 triệu đồng.
Nhưng chưa bao giờ chị nhận được đề nghị nộp thuế.
Và tôi cũng không thuê, không chạy quảng cáo trên Facebook mà tôi bán trên chính trang cá nhân của mình.
Chính vì thế mà cái nguồn thu của mình là có bao nhiêu là mình thu được về từng đấy.
Chứ mình cũng không phải đóng thuế hay là phải mất chi phí chạy quảng cáo nào nữa.
Như vậy, khung pháp lý đã có, nhưng không phải ai cũng biết mình có phải trong đối tượng nộp thuế hay không.
Và nếu phải nộp thì quy trình thực hiện như thế nào?
Bởi lẽ, do đặc thù bán hàng trên mạng xã hội khá đa dạng.
lại giao dịch chủ yếu bằng tiền mặt.
Thậm chí nhiều giao dịch chỉ sử dụng điện thoại hay email cá nhân rất khó để kiểm soát.
Có thể thông qua cái cơ sở dữ liệu kết nối để tìm ra cái mặt hàng đó.
Và lấy cái mặt hàng đó có thể là ướm thử với lại cái giá để xác định rằng có doanh thu bao nhiêu.
Nhưng mà nếu như họ gọi điện, họ đặt hàng qua điện thoại thì thực sự khó kiểm soát được.
Không thể nào qua các cái trang mạng Viettel hoặc VNPT hoặc Vinaphone để xác định được.
Và đấy là cái khó của cơn thuế.
Nếu như mà muốn.
Quản lý thông tin, biết được là chủ Facebook ở đâu thì hoàn toàn có thể được.
Thế nhưng làm căn cứ để đến kiểm tra, đến để theo dõi xem người ta có kinh doanh hay không kinh doanh.
Hợp pháp hay không hợp pháp, quy mô đến đâu.
Chứ không có nghĩa rằng sử dụng cái dữ liệu ở trên Facebook để yêu cầu nộp thuế.
Theo các chuyên gia, vướng mắc hiện nay với cơ quan thuế là phần lớn các giao dịch được thanh toán trực tiếp bằng tiền mặt.
Và cũng không có hóa đơn thuế.
Ngay cả khi người mua và bán chuyển khoản qua ngân hàng.
Cũng không dễ tổng hợp được dòng tiền để xác định số thuế phải nộp.